Bộ Tài chính vừa hoàn thiện dự thảo nghị định quy định về quản lý, thanh toán, quyết toán dự án sử dụng vốn đầu tư công.
Để đẩy nhanh tiến độ thanh toán vốn đầu tư, nhiều quy định cải cách thủ tục hành chính, rút ngắn thời gian chuyển kế hoạch vốn đã được ban hành.
Để khắc phục những hạn chế trên, trong dự thảo nghị định quy định về quản lý, thanh toán, quyết toán dự án sử dụng vốn đầu tư công.
Bộ Tài chính đề xuất các quy định về quyết toán dự án hoàn thành xác định trong từng khâu.
Về quy trình kiểm soát thanh toán, các quy định đã thay đổi phương thức kiểm soát thanh toán từ kiểm soát trước, thanh toán sau sang thanh toán trước, kiểm soát sau.
Đồng thời rút ngắn thời hạn thanh toán tối đa từ 7 ngày xuống còn 4 ngày làm việc kể từ khi nhận đủ hồ sơ thanh toán.
Việc bổ sung quy định thanh toán trước kiểm soát sau cho từng lần thanh toán và kiểm soát trước thanh toán sau đối với lần thanh toán cuối cùng của hợp đồng.
Đã tạo điều kiện cho chủ đầu tư và nhà thầu được linh hoạt hơn trong việc thanh toán.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công.